Bộ đôi Mazda 3 năm 2020 vừa chính thức được Thaco giới thiệu ra thị trường của Việt Nam với hai phiên bản là tiêu chuẩn và Sport, cùng mức giá dao động từ 719 đến 939 triệu đồng.
Cặp đôi Mazda 3 và Mazda 3 Sport mà Thaco giới thiệu ra thị trường có thiết kế lấy cảm hứng từ ngôn ngữ Kodo, nhưng mỗi mẫu xe thể hiện nét cá tính riêng biệt.
Đối với sedan, Mazda thiết kế xe hướng đến phong cách thanh thoát và sang trọng.
Đối với mẫu xe Sport, Mazda nhấn mạnh phong cách cá nhân với xúc cảm mạnh mẽ để tôn vinh niềm tự hào của những người trưởng thành về những gì họ sở hữu.
Với thiết kế là những đường nét tạo mảng khối mềm mại nhưng dứt khoát, thể hiện sự tinh giản trong chế tác và tạo hình sản phẩm.
Sự chuyển đổi và tương phản giữa các mảng sáng và vùng tối tạo nên một hình thể sống động và cuốn hút hơn bất kỳ một tạo hình nào trước đây.
Không gian bên trong của hai mẫu xe này cũng được tinh chỉnh và tối giản hóa, loại bỏ các chi tiết thừa để tạo không gian thoáng đãng quanh vị trí lái.
Đồng thời tạo cảm giác êm dịu, thoải mái, bảo đảm sự riêng tư cho người sử dụng mà vẫn duy trì những cảm nhận và sự kết nối với thế giới bên ngoài.
Lần ra mắt này, Thaco sẽ mang đến cho khách hàng nhiều sự lựa chọn phiên bản, đặc biệt sẽ có hai phiên bản cao cấp lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam với động cơ Skyactiv G 2 lít mới.